Ngay sau khi phát hiện sự việc, người dân đã báo cho lực lượng chức năng và tìm cách dập lửa.
Thế nhưng do bên trong khu vực này chứa nhiều đồ đạc dễ cháy, khiến lửa bùng phát dữ dội và lan rộng ra xung quanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát đã có mặt huy động phương tiện để chữa cháy.
Tới thời điểm 12 giờ trưa cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Trao đổi với phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống trong trưa ngày 5 tháng 4.
Ông Trần Thanh Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm xác nhận thông tin về một vụ cháy vừa xảy ra trên địa bàn quận.
Theo đó, khu vực ngõ 2 đại lộ Thăng Long, gần phố Miếu Đầm thuộc phường Mễ Trì, bất ngờ xảy ra cháy lớn.
Khu vực cháy được xác định là một khu xưởng nằm giữa những căn nhà cao tầng và trung cư mini.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường, vụ cháy bắt nguồn từ một căn nhà chăn nuôi gia súc, gia cầm, sau đó lan sang một xưởng gỗ.
Do đặc thù vật liệu gỗ dễ cháy, dễ bắt lửa nên các nạn nhân chỉ kịp chạy thoát thân và gần như toàn bộ tài sản bị thiêu rụi.
Đến thời điểm phóng viên liên hệ với chính quyền phường Mễ Trì, đám cháy vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục khống chế, cơ bản đã không còn nguy cơ cháy lan rộng.
Thông tin ban đầu vụ việc chưa ghi nhận được thương vong về người, hiện diện tích cháy và các thiệt hại khác đang được tiếp tục thống kê và làm.